Đoàn công tác của Ủy ban Thường vụ Quốc hội do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận về tình hình kinh tế xã hội.
Công tác xây dựng Đảng năm 2018 và quý I năm 2019, những nhiệm vụ cần tập trung thực hiện trong thời gian tới.
Sau khi nghe báo cáo của lãnh đạo tỉnh Bình Thuận, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã biểu dương.
Đánh giá cao sự cố gắng nỗ lực của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Thuận trong thời gian qua.
Đồng thời nhấn mạnh trong thời gian tới, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Thuận phải đoàn kết nhất trí.
Nỗ lực hơn nữa để vượt qua khó khăn thử thách, đổi mới sáng tạo để đạt được mục tiêu mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ đề ra.
Quán triệt thực hiện tốt các nghị quyết của Đảng, Quốc hội, Chính phủ. Khai thác sử dụng có hiệu quả nguồn lực sẵn có của tỉnh.
Để phát triển kinh tế xã hội, chú ý giám sát chặt chẽ những khu vực, những dự án có nguy cơ về môi trường.
Lãnh đạo chỉ đạo tập trung nắm chắc, xử lý kịp thời những vấn đề mới phát sinh từ cơ sở, không để bị động bất ngờ.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, tiếp tục đổi mới phương thức hoạt động của Mặt trận Tổ quốc.
Và các tổ chức đoàn thể theo hướng gần dân, hiểu dân, trọng dân, chăm lo giải quyết những yêu cầu bức thiết chính đáng của nhân dân.
Về những kiến nghị của tỉnh Bình Thuận, Chủ tịch Quốc hội giao cho Tổng thư ký Quốc hội.
Các ủy ban của Quốc hội giúp Ủy ban Thường vụ Quốc hội theo dõi, đôn đốc việc xử lý của chính phủ.
Cũng như của các bộ có liên quan để giúp cho Bình Thuận tháo gỡ những khó khăn điểm nghẽn để phát triển kinh tế xã hội.
Trước đó vào chiều ngày 15 tháng 3, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm và tặng quà ba mẹ Việt Nam anh hùng.
Ở huyện Hàm Tân và huyện Hàm Thuận Nam.